Vụ án sai phạm trong đấu thầu mua bán vật tư, thiết bị xảy ra tại công ty nhiệt điện Đông Triều TKV.
Là phát súng đầu tiên mà ông Đinh Văn Nơi được luân chuyển về Quảng Ninh xử lý.
Khi xác lập chuyên án, giám đốc ra lệnh bắt giữ thì chỉ có ở tù thôi, chứ không xử lý hành chính đâu.
Mà lựa mấy người nào có quen lớn, có thế lực, có bảo kê là tôi bắt trước.
Tôi bứng tận gốc luôn để coi ông bà quen lớn cỡ nào.
Tới đây là có nữa, càng quen lớn, càng lộng hành thì càng bắt.
Có như thế xã hội mới bình yên được.
Đó là chia sẻ của Thiếu tướng Đinh Văn Nơi khi ông còn làm giám đốc công an tỉnh An Giang.
Về vấn đề chỉ đạo và đấu tranh xử lý tội phạm.
Trương Xuân Đức là giám đốc công ty cổ phần xây dựng hạ tầng Thái Bình Dương.
Trụ sở tại số 16 tổ 65 khu 5, phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Năm 2021, Công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện một.
trong đối tượng xây dựng hạ tầng thái bình dương
Đấu thầu mua bán vật tư, thiết bị xảy ra tại công ty nhiệt điện Đông Triều TKV.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quá trình điều tra, ngoài các sai phạm liên quan đến người của công ty nhiệt điện Đông Triều.
Cơ quan chức năng làm rõ đường dây mua bán trái phép hóa đơn.
Nhằm mục đích trốn thuế do chưa.
Đức cầm đầu.
Kết quả điều tra của cơ quan công an cho thấy.
Đức điều hành hàng chục công ty có trụ sở đặt tại Hải Phòng và Quảng Ninh.
Từ năm 2005 đến nay.
Nhằm mục đích hợp thức hóa số hồ sơ mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Tổng số tiền giao dịch mua bán hóa đơn VAT mà Đức cùng đồng bọn thực hiện lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Khi biết mình và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Sinh năm 1979 sắp bị cơ quan công an sờ tới.
Do có mối quan hệ thân thiết.
Từ thời ông Đỗ Hữu Ca còn làm giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Chủ mua bán hóa đơn Trương Xuân Đức đã nhờ ông ca chạy án giúp với số tiền nhiều tỷ đồng.
Tuy nhiên, thấy việc nhờ chạy án không thành.
Người thân của Đức sau đó đã làm đơn tố cáo hành vi nhận tiền của ông ca với cơ quan công an.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đánh giá hành vi của ông ca.
Có dấu hiệu phạm tội lừa đảo, chiếm đoạt tài sản nên xác lập chuyên án để đấu tranh.
Trong quá trình điều tra, thực hiện các bước tố tụng thì ông ca.
Giao nộp lại số tiền đã nhận được của Trương Xuân Đức cho cơ quan công an.
Sau khi khởi tố tạm giam các bị can Trương Xuân Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Và một đối tượng nữa là Trương Văn Nam, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Cùng chú tại thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ nộp ngân sách nhà nước, quy định tại Điều 203 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan công an còn khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can khác.
Về tội trốn thuế, quy định tại Điều 200 Bộ Luật Hình sự.
Đến ngày 22 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với ông Đỗ Hữu Ca về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 2, cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của ông Đỗ Hữu Ca.
Tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên và căn biệt thự tại lô 18, khu đô thị Ngã Năm.
Sân bay Cát Bi, phường Đăng Lâm, quận Hải An, cùng thành phố Hải Phòng, thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Tại đây, cơ quan điều tra tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền mặt, ngoại tệ, các trang sức, kim loại màu vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất.
Mang tên Đỗ Hữu Ca cùng vợ là Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Sổ tiết kiệm mang tên Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Về nguồn gốc tài sản.
Ông Ca và bà Lộc khai, số đồ vật này, tài sản này có được thông qua việc tiết kiệm từ lương trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Bố mẹ để lại, quà lễ Tết của các đơn vị và từ việc kinh doanh dự án, bất động sản của cá nhân ông Ca và của bà Lộc.
Kết quả điều tra, xác minh xác định, mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của bị can Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Tuy nhiên, việc ông Đỗ Hữu Ca và bà Vũ Thị Lộc không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập.
Nhân về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án, bất động sản liên quan đến những tài sản trên cần được tiếp tục xác minh làm rõ.
Do đó, ngày 24 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập của vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca.
Và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca để kiểm tra, xác minh, xem xét xử lý sau.
Trong vụ án này, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an một số tỉnh, thành phố tiến hành tố tụng đối với các đối tượng có liên quan và tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc Công an thành phố Hải Phòng để điều tra.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho rằng, với các vụ án có liên quan đến cán bộ, đảng viên, khi phải xử lý thật sự tôi thấy buồn.
Nhưng đây là trách nhiệm mà nhân dân giao mình phải làm.
Quan điểm của tôi là xã hội phải công bằng. Công bằng ở đây là công bằng giữa chính quyền và nhân dân, chứ không phải là mình có một vị trí nào đó trong xã hội là mình hơn người dân.
Muốn xử lý vụ án lớn, đòi hỏi người lãnh đạo ban chuyên án phải có bản lĩnh. Anh có dám xử lý hay không? Nếu anh dám xử lý thì anh phải cương quyết. Nếu không xử lý nghiêm, rõ ràng mình không có bản lĩnh và cũng không công tâm, khách quan.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện nay, Đảng và Nhà nước.
Xác định xử lý một vụ nhưng cảnh tỉnh được cả vùng, cảnh tỉnh được nhiều người. Vì vậy, những người vi phạm dù bất cứ ở vị trí nào thì cũng phải bị xử lý thôi.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 12 tháng 4 năm 2024, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng liên quan hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản cùng 12 bị cáo khác về các tội danh mua bán trái phép hóa đơn.
Đưa nhận hối lộ và trốn thuế. Theo đó, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị tuyên mức án 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng khi nói lời sau cùng trước khi tòa tuyên án cho biết bản thân hết sức ăn năn hối hận hành vi của mình.
Diễn biến tại tòa, ban đầu, ông ca không thừa nhận việc lừa đảo, phủ nhận cáo trạng cáo buộc ông nhận 35 tỷ để chạy tội.
Nhưng sau một đêm nằm suy nghĩ đã thay đổi.
Lời khai, thành khẩn khai nhận việc cầm 35 tỷ đồng của vợ chồng Trương Xuân Đức và thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố là đúng người đúng tội.
Đại diện Viện Kiểm sát ghi nhận ông Đỗ Hữu Ca đã thành khẩn khai báo, nộp lại 35 tỷ đồng nên xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ông ca giọng run run nói lời xin nhận tội đúng như cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố.
Đêm qua tôi về suy nghĩ rất nhiều.
Bị cáo thấy nhận thức của mình chưa rõ, chưa tương xứng với hành vi của mình.
Tôi nghỉ hưu đã lâu, suy nghĩ pháp luật lỗi thời.
Tuổi già nua nên tiếp cận cái mới khó khăn.
Hôm qua tôi khai trước tòa, tôi với Ngọc Anh không đồng quan điểm, không hiểu ý nhau.
Nhưng vô hình chung tôi đã tiếp nhận ý của bị cáo Ngọc Anh, nhưng tôi không cầm tiền chạy án.
Theo giải thích, phân tích trước tòa, tôi nhận thức hành vi của tôi đúng như cáo trạng.
Kết luận điều tra đã nêu.
Ông Đỗ Hữu Ca giãi bày.
Ông Đỗ Hữu Ca xin cảm ơn hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát đã giải thích về hành vi sai phạm của mình và xin nhận tội như cáo trạng đã nêu.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng cho biết bản thân hết sức ăn năn hối hận hành vi của mình.
Và xin được hội đồng xem xét giảm nhẹ hình phạt để sớm được trở về với gia đình và xã hội.
Ông Đỗ Hữu Ca đều bày tỏ sự ăn năn hối cải và chỉ mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ông ca cũng xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức.
Về phía mình, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng thành thật xin lỗi vì đã không thực hiện được lời thề với Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Xin lỗi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng, nơi đã cưu mang, đùm bọc và dành cho mình những tình cảm tốt đẹp.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét các yếu tố khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về chữa bệnh, đỡ gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Bản thân tôi suốt thời gian gần 50 năm miệt mài công tác, gia đình, anh em trong gia đình.
Bạn bè chịu thiệt thòi nhiều vì tôi, giúp tôi hoàn thành nhiệm vụ.
Đến cuối đời, tôi vì lụy tình mà phạm tội để gây ra biết bao nhiêu hậu quả.
Tôi chưa làm được gì giúp đỡ cho gia đình cả.
Thế nhưng đến cuối đời vì chuyện này mà đem thân già đầy bệnh tật vào trại giam công an tỉnh Quảng Ninh, tạo nên gánh nặng cho gia đình, cho xã hội.
Một lần nữa, tôi rất đau khổ và hối hận.
Tôi chỉ biết xin với quý hội đồng xem xét các yếu tố khoan hồng cho tôi được giảm nhẹ hình phạt.
Sớm được trở về chữa bệnh cho bản thân mình, đỡ gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Tôi xin trân trọng cảm ơn.
Ông ca nói lời sau cùng.
Ông Ca cho biết đêm qua ông đã suy nghĩ rất nhiều về những câu hỏi của hội đồng xét xử và viện kiểm sát.
Ông thấy nhận thức của mình chưa rõ.
Do tuổi đã cao, việc cập nhật các vấn đề liên quan đến pháp luật còn hạn chế, nên chiều qua tôi có những ý kiến chưa được thông suốt.
Tôi xin chân thành cảm ơn quý hội đồng xét xử.
Quý viện kiểm sát đã giải thích cho tôi về hành vi sai phạm của mình.
Tôi nhận thức được hành vi sai trái của mình và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho tôi.
Ông ca trình bày.
Xử lý sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần nhiệt điện Đông Triều TKV với hành vi trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng.
Là một trong những phát súng đầu tiên khi tướng Nơi được luân chuyển về Quảng Ninh vào tháng 8 năm 2022. Từ số điện thoại cá nhân của Đại tá Đinh Văn Nơi, nhưng chỉ sau.